Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành 3 quyết định giảm lãi suất điều hành nhằm thực hiện chủ trương và chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Triển khai các nhiệm vụ giải pháp tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội, ứng phó với dịch covid mười chín.
Giảm lãi suất tái cấp vốn từ 5% một năm xuống 4,5% một năm, lãi suất tái chiết khấu từ 3,5% một năm xuống 3% một năm.
Lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước.
Với các ngân hàng từ 6% một năm xuống 5,5% một năm, lãi suất chào mua giấy tờ có giá qua nghiệp vụ thị trường mở từ 3,5% một năm xuống 3% một năm.
Lãi suất tối đa đối với tiền gửi không kỳ hạn và có kỳ hạn dưới một tháng giảm từ 0,5% một năm xuống 0,2% một năm.
Lãi suất tối đa đối với tiền gửi có kỳ hạn từ 1 đến dưới 6 tháng giảm từ 4,75% một năm xuống 4,25% một năm.
Lãi suất tối đa đối với tiền gửi có kỳ hạn từ 1 đến dưới 6 tháng tại Quỹ tín dụng nhân dân, tổ chức tài chính vi mô giảm từ 5,25% một năm xuống 4,75% một năm.
Lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của tổ chức tín dụng đối với khách hàng vay để đáp ứng nhu cầu vốn phục vụ một số lĩnh vực.
Ngành kinh tế theo quy định.
Tại thông tư số 39 ngày 30 tháng 12 năm 2016 giảm từ 5,5% một năm xuống 5% một năm.
Lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của Quỹ tín dụng nhân dân và tổ chức tài chính vi mô đối với các nhu cầu vốn này giảm từ 6,5% một năm xuống 6% một năm.
Hiệu lực thực thi của việc giảm lãi suất lần này bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 13 tháng 5.